Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay ngày 5 tháng 9, một ngày thu thật là thu, bầu trời trong xanh và không khí dịu mát.
Tiếng cười con trẻ giòn tan hòa vào tiếng trống trưởng rộn rã, nhưng người nhạc sĩ đã viết những câu trong trẻo.
Tiếng hát ngày khai trường, trong sáng như trời thu.
Ngày khai trường năm nay là niềm vui rộn rã của hơn 23 triệu học sinh trên cả nước.
Năm nay, các em được dự một lễ khai giảng đúng nghĩa, một sự khởi đầu may mắn cho một năm học mới nhiều kỳ vọng.
Và trước khi đến với không khí ngày khai trường, xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Khi thấy người yêu và chồng cũ quay lại với nhau, Lĩnh bực tức và thường xuyên đe dọa hai người. Vào ngày 26 tháng 7, Lĩnh dùng dao đâm vào bụng của mình để khiến nạn nhân bị thương tật 50%. Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Khắc Lĩnh trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Giả hồ sơ, cấp đất sai quy định, ba cán bộ ở huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông là Nguyễn.